Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Cùng với quá trình suy yếu của khối không khí lạnh, đêm qua miền Bắc nhiệt độ tăng nhẹ.
Nền nhiệt ngoài trời lúc này đang giao động từ 15 đến 16 độ ở các tỉnh vùng núi.
Và từ 17 đến 18 độ ở khu vực đồng bằng.
Cùng với đó là hiện tượng sương mù nhẹ xuất hiện nhiều nơi ở miền Bắc.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp đà suy yếu thêm.
Bắc Bộ từ sau 8 giờ sáng trời sẽ chuyển nắng trở lại, mức nhiệt ngày vì thế sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ từ 20 đến 23 độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi trong khi nhiễu động trong đới gió đông cũng không còn hoạt động mạnh.
Nên trong sáng nay, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên còn có mưa giải rác.
Nhưng lượng nhỏ chỉ giao động từ 3 đến 5 mm.
Dự báo đến trưa vào chiều khi gió đông yếu hẳn, mưa tiếp tục giảm hơn.
Nhưng trời vẫn còn nhiều mây, vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay.
Trên toàn Trung Bộ chưa thể tăng cao.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ vẫn giao động trong khoảng là từ 20 cho đến 23 độ.
Trời tiếp tục rét suốt cả ngày.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa, nhiệt độ giao động từ 23 đến 26 độ.
Đối với các tỉnh còn lại là từ Ninh Thuận trở vào đến Bình Thuận.
Có mức nhiệt là từ 26 đến 28 độ.
Nhiễu động gió đông yếu đi, không còn hình thái thời tiết gây mưa nào tác động.
Nên Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ trở lại với tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Con Tum và Gia Lai có mức nhiệt là từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó ở Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng có mức nhiệt là từ 26 đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ vẫn ổn định ở mức từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực biển từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, kèm theo đó là mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.